Dù trải qua bao năm tháng, chiếc áo dài truyền thống với hai tà áo dài thướt tha đã ăn sâu trong tâm trí người Việt.
Trong xu thế thời trang hiện nay, mặc dù chiếc áo dài đã được chỉnh sửa khá nhiều nhưng nó vẫn giữ nguyên sự dịu dàng, đằm thắm.
Tuy nhiên gần đây, chiếc áo dài kết hợp với váy xòe hay quần lửng, quần jeans được nhiều người gọi là áo dài cách tân đã gây nên những tranh cãi trong dư luận và trên mạng xã hội.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này.
Thực tế, thời trang là một vòng xoáy lặp đi lặp lại ở những cấp độ khác nhau.
Qua nhiều năm tháng, dù có đôi chút thay đổi cách tân, nhưng cốt cách tà áo dài đều không đổi, vẫn bảo đảm nét riêng rất Việt Nam, dịu dàng, thướt tha, kín đáo, mềm mại.
Có những cái bạn trẻ bạn ấy mặc phối với những cái bộ chân váy xòe thì các bạn mặc đi dạo chơi ngày Tết, các bạn đến vườn hoa, các bạn chụp ảnh, đi chơi dạo phố thì tôi nghĩ là hoàn toàn phù hợp.
Bởi vì nó có tính mới, nó có sự trẻ trung.
Còn những cái bộ đó mà mặc vào trong một cái không gian ví dụ như là đi lễ này hay là những cái sự kiện mang tính nó trọng đại thì tôi nghĩ là nó không đủ cái độ sang trọng.
Còn những cái bộ áo dài truyền thống thì nó luôn luôn có cái sự sang trọng để mặc trong những cái dịp lễ hội, lễ Tết, vào những cái không gian sang trọng.
Nhưng khi đã là sang trọng thì bao giờ nó cũng sẽ làm hơi cứng một chút, nó hơi khuôn phép một chút.
Thế cho nên là nó rất là khó cho những cái môi trường ví dụ như là mặc để.
Đi trong đến những cái chỗ mà mang tính chất là vui chơi của các bạn trẻ.
Áo dài cách tân giúp người ta có nhiều cơ hội mặc hơn.
Tính chất của mỗi dịp, mỗi nơi mặc áo dài cũng sẽ nhiều hơn.
Từ đó, nhu cầu của người mặc cũng thay đổi.
Đòi hỏi chất liệu và màu sắc phải đa dạng hơn để đáp ứng thị hiếu của công chúng.
Ngoài giá trị thời trang, áo dài cách tân còn thúc đẩy thị trường thời trang thêm sôi động, nhộn nhịp.
Tôi thấy áo dài cách tân hiện nay rất là phù hợp với xu hướng phát triển của xã hội.
Bởi vì là chính mình, chính tôi đây.
Khi mặc áo thì tôi thấy cảm giác nó rất là tiện lợi, dễ mặc và mang tính ứng dụng cao.
Đặc biệt là mình có thể mặc đi học được, đi làm và đi chơi.
Áo dài truyền thống thì mình nghĩ nên sử dụng vào những cái dịp lễ quan trọng, dịp lễ đặc biệt.
Và không nên thay thế áo dài cách tân và thay thế áo dài truyền thống.
Bởi vì là áo dài truyền thống nó vẫn là một nét đẹp văn hóa của người Việt Nam.
Việt Nam mình đang là tiên.
Hội nhập mà cái đấy cũng là một cái phương pháp để truyền bá cái áo dài của mình ra thế giới.
Nhưng mà mình cách tân đi để có một cái gì đấy gọi là hiện đại.
Nếu mà sử dụng áo dài cách tân ấy trong những cái môi trường phù hợp ấy thì lại rất là hợp lý luôn, rất đẹp.
Nhưng mà ví dụ trong các lễ hội này, rồi trong những cái gì mang tính chất truyền thống.
Thì mình sử dụng những trang phục truyền thống thì sẽ đẹp.
Cái mới bao giờ cũng dễ thu hút sự chú ý.
Cái mới bao giờ cũng dễ gây ra tranh luận.
Vì nó làm những người liên quan phải thay đổi cách sử dụng.
Cách nhìn, thậm chí là phản ánh quan điểm sống.
Như cái xu hướng năm ngoái thì áo dài đi với những cái quần bó.
Thì cá biệt có những người mặc quần tất.
Và thực sự là cái năm nay thì những cái xu hướng đó mọi người không mặc nữa.
Và lại nổi lên đó là vẫn là những chiếc áo như vậy và mặc với chân váy xòe.
Thực ra thì tôi cho đây là một cái điều đáng mừng.
Bởi vì mọi người đã bắt đầu quan tâm đến văn hóa, quan tâm đến áo dài.
Thì cái sự tranh luận nó nổi lên thì nó cũng là một cái sự có lợi.
Và những cái gì gìn giữ lại được, những cái gì nó là truyền thống.
Những cái gì nó là nét đẹp thì nó sẽ còn ở lại.
Còn những cái gì đó không phù hợp thì nó sẽ bị đào thải.
Điều nên đánh giá cao ở đây chính là việc mặc áo dài trong những dịp lễ Tết.
Góp phần cổ vũ, gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống.
Cách tân nhưng vẫn giữ được tính thời trang, không gây phản cảm, lố bịch.
Và tôn lên được những nét đẹp cơ thể và thần thái của người phụ nữ Việt Nam.